Nhiều năm qua, cây quế, bồ đề, mỡ đã trở thành những cây trồng chủ lực mang lại nhiều giá trị kinh tế cho đồng bào dân tộc thiểu số ở huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Nhờ nguồn thu này mà đời sống vật chất, tinh thần của người dân ngày càng nâng lên.
Tuy nhiên, việc sâu bệnh hoành hành đang có xu hướng lan rộng đã làm ảnh hưởng đến năng suất, gây thiệt hại lớn cho bà con.
Gia đình chị Lò Thị Phấn ở thôn Hồng Thập, xã Minh An trồng hơn 6 hectare rừng bồ đề.
Tuy nhiên thời gian gần đây, diện tích rừng của gia đình chị đã bị sâu ăn hết lá và ngọn.
Để khắc phục, gia đình đã mua thuốc về phun nhiều lần nhưng bồ đề vẫn chết.
Thậm chí sâu bệnh còn có xu hướng lan rộng thêm sang diện tích rừng trồng của các hộ lân cận.
Chị đành phải chặt bỏ một nửa diện tích.
Sâu ăn nó ăn rất nhanh, ban đầu chỉ ăn một hai cây đầu thôi.
Chúng tôi cũng đã thực hiện phun thuốc bằng các biện pháp phun sông khói cũng như là như mọi nhà đã phun.
Một thời gian sau thì cái cây sâu, cái con sâu non nó bắt đầu là con sâu già bắt đầu là phát triển thành sâu nhỏ.
Xong chúng tôi lại phun đi phun lại mấy lần rồi nhưng mà cũng không triệt để được.
Rất nhiều hộ dân xã Minh An đang rất hoang mang vì diện tích bồ đề bị sâu bệnh lây lan rất nhanh.
Diện tích rừng bị bệnh xuất hiện chủ yếu tại những cánh rừng đã trồng từ 3 năm trở lên.
Có đường kính từ 5 đến 6 cm và đã bị sâu ăn lại nhiều lần.
Nhiều diện tích đã chết và mất trắng. Để khắc phục.
Nhiều hộ đã bỏ ra cả triệu đồng để mua thuốc phun nhưng dịch bệnh vẫn lan nhanh.
Chưa tìm được cách chữa hữu hiệu nhất để hạn chế dịch bệnh.
Đến bây giờ thì cái thuốc và để cái thuốc đặc trị riêng cho cái loại sâu này thì nó chưa có.
Thế chứ cũng chỉ khuyến cáo người dân là mua thuốc bảo vệ thực vật và mà những cái diện tích nào có thể là phun được ấy, thì là tổ chức là phun.
Anh em là kiểm lâm địa bàn thì cũng là.
Xuống là tham mưu cho Đảng ủy chính quyền địa phương cùng với lại thôn bản và bà con thì là chủ yếu là cái biện pháp là về cái đơn giản như là tuyên truyền người dân là phát quang quanh gốc và tập trung và phun thuốc trừ sâu.
Với hiệu quả rừng trồng mang lại thì việc phòng ngừa dịch bệnh sâu xanh cần có biện pháp cấp bách. Do đó, đòi hỏi đội ngũ cán bộ khuyến nông cùng kiểm lâm viên địa bàn đang phối hợp với các chủ rừng.
Tiến hành phòng trừ sâu hại. Có như vậy, về lâu dài, người trồng rừng không bị thiệt hại.